Thưa quý vị, cơn mưa lớn vào khoảng 20 giờ tối qua đã khiến nhiều tuyến phố chính tại thủ đô bị ngập lụt, nhiều nhà dân bị nước tràn vào.
Thời điểm 20 h 45 phút tối qua, lượng mưa đo được tại các quận Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Ba Đình, Đống Đa đều từ 75 đến 94 mm.
Theo khảo sát của phóng viên INTV thì tại khu vực Nguyễn Khuyến, đoạn trước cổng trường trung học cơ sở Lý Thường Kiệt.
Vương Thừa Vũ, Phan Văn Trường, khu vực cổng chợ doanh trại quân đội, Bùi Xương Trạch, Trần Bình, chân cầu Vĩnh Tuy, Phùng Khoang đã bị úng ngập.
Nước mưa không kịp thoát khiến nhiều đoạn đường nước ngập sâu từ 20 đến 30 cm.
Mưa lớn cùng với nước ngập khiến cho nhiều phương tiện lưu thông khó khăn, một số phương tiện bị nước tràn vào động cơ gây chết máy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải điều tiết giao thông để việc đi lại của người dân được thuận tiện.